Tại khóm Khe Đá, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã bắt quả tang hai đối tượng người Lào đang vận chuyển một số lượng lớn thịt gà không rõ nguồn gốc đưa vào Việt Nam.
Qua lấy lời khai ban đầu, hai đối tượng là Davon, sinh năm 1996 và Voa, sinh năm 1998, cùng trú tại Đen Sa Vẳn, huyện Sepol, tỉnh Sa Vẳn Na Khẹt, Lào, khai nhận toàn bộ số thịt gà hơn 300 kg được tài xế Nguyễn Văn Kha, sinh năm 1990, trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, thuộc nhà xe Út Mòn, chạy tuyến Huế Viêng Chăn, vận chuyển thuê với giá 100 kíp Lào qua đường tiểu ngạch.

Tiếp tục vận chuyển đi tiêu thụ. Qua kiểm tra, số gà trên không có giấy tờ kiểm dịch của cơ quan chức năng và không rõ nguồn gốc.
Trước đó, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển 250 lít dầu diesel từ Lao Bảo sang huyện Sepol, tỉnh Savannakhet, Lào tiêu thụ.
Hai đối tượng Thảo Ư và Thao Phẻng cùng chú tại bản Khung A Côn, huyện Sepol, tỉnh Sa Văn Na Khẹt, Lào, khai nhận sang Việt Nam mua dầu về bán kiếm lời.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đang tiếp tục điều tra, làm rõ các đối tượng trên.